Minh mà truy tố một cách rất rõ ràng những cái đối tượng như thế để lấy cái niềm tin của Đảng, của nhân dân với cái lực lượng gọi là bảo vệ nhà nước, bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Một lần nữa xin được cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.